Cục Hàng không vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải kế hoạch tiếp tục triển khai hoạt động vận chuyển hành khách nội địa thường lệ giai đoạn tới.
Cụ thể, từ ngày 1 đến ngày 14 tháng 12, khai thác với tần suất 16 chuyến khứ hồi một ngày trên một đường bay.
Được phân bổ cho các hãng hàng không khai thác như Vietnam Airlines 5 chuyến, Vietjet Air 5 chuyến, Bamboo Airways 3 chuyến.
Pacific Airlines hai chuyến và Viettravel Airlines một chuyến.
Từ ngày 15 đến ngày 31 tháng 12, khai thác với tần suất 20 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay.
Dự kiến phân bổ cho các hãng hàng không: Vietnam Airlines 6 chuyến, Vietjet Air 6 chuyến, Bamboo Airways 4 chuyến.
Pacific Airlines 3 chuyến, Viettravel Airlines một chuyến.
Các đường bay khác trong thời gian trên được khai thác không quá 9 chuyến khứ hồi.
Một ngày trên một đường bay.
Đáng chú ý, Cục Hàng không đề xuất từ năm 2022, toàn bộ các đường bay trở lại khai thác bình thường.
Trước đó, từ ngày 21 tháng 10 đến ngày 18 tháng 11.
Bốn hãng hàng không Việt Nam đã tổ chức khai thác 44 đường bay nội địa tới toàn bộ 22 cảng hàng không của Việt Nam.
Với tổng cộng 2.207 chuyến bay khứ hồi, tương đương với 4.414 chặng bay.
Với tổng lượng khách vận chuyển đạt 446.805 hành khách, hệ số sử dụng ghế trung bình là 54,4.
Đối với từng đường bay.
Hà Nội tp hcm là đường bay có hệ số ghế trung bình cao nhất với tỷ lệ liên tục đạt trên 90%.
Tiếp theo là Hà Nội, Đà Nẵng, Phú Quốc, Tp Hcm hoặc Phú Quốc, Đà Nẵng, Nghệ An, Thanh Hóa.
Với hệ số ghế trung bình từng đường bay là 65 75% theo từng ngày khác nhau.
Theo đánh giá của Cục Hàng không Việt Nam, nhu cầu giai đoạn hiện tại tập trung vào đường trục.
Đặc biệt là các đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phía Bắc như Hà Nội, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An.
Tuy nhiên, tần suất vẫn đang hạn chế, chưa có cơ hội để Viettravel Airlines tham gia khai thác thị trường nội địa.
Các quy định hiện tại mới áp dụng đến 30 tháng 11, cho nên các hãng hàng không khó khăn trong việc lập kế hoạch khai thác trong.
Lịch bay mùa đông 2021-2022, đặc biệt là kế hoạch bay Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn.
Hầu hết các đường bay mới được hãng hàng không khai thác với tần suất một chuyến một ngày.
Do vậy, gây khó khăn cho các hành khách có mong muốn chỉ đi lại giải quyết công việc trong ngày, sáng bay đến chiều bay về.
Hạn chế việc lưu trú qua đêm tại địa phương bên ngoài.
Đặc biệt, tần suất đường bay trục hạn chế nên các hãng hàng không tập trung vào giải giá cao.
Hạn chế cơ hội để hãng hàng không đưa ra các mức giá khuyến mại, gây bức xúc về giá vé đối với hành khách.
Theo dữ liệu từ Bộ Công Thương, giá xăng thành phẩm trên thị trường Singapore cập nhật đến ngày 23 tháng.
Mười một, giảm mạnh so với kỳ tính giá trước đó vào ngày mười tháng mười một.
Theo đó, giá xăng RON 92 dùng để pha chế xăng E5 RON 92 giảm xuống trung bình còn gần

So với chu kỳ trước là hơn 100 đô la Mỹ một thùng.
Giá xăng RON 95 là khoảng 94,37 đô la Mỹ một thùng, kỳ trước là trên 104 đô la Mỹ một thùng.
Như vậy, giá xăng RON 92 và giá xăng RON 95 ở chu kỳ này giảm tới trên 8% so với chu kỳ trước.
Tương tự, giá dầu trên thị trường này cập nhật đến ngày 23 tháng 11 cũng quay đầu giảm so với kỳ tính giá trước đó.
Giá dầu diesel ngày 23 tháng 11 xuống thấp nhất trong kỳ là 87,30.
đại diện một công ty đầu mối kinh doanh
Công ty đầu mối kinh doanh xăng dầu tại khu vực phía Nam cho biết.
Theo diễn biến giá xăng dầu thế giới trong thời gian qua.
Tại kỳ điều chỉnh giá chiều nay, ngày 25 tháng 11, xăng có thể giảm mạnh hơn trên 1.000 đồng một lít.
Trong khi giá dầu giảm thấp hơn vài trăm đồng mỗi lít.
Như vậy, sau 5 lần tăng giá liên tiếp, chiều ngày 25 tháng 11, giá xăng dầu trong nước có thể giảm và không chi sử dụng quỹ.
Trên thế giới, ngày 25 tháng 11, giá dầu nhích nhẹ, giao dịch ở ngưỡng 78,44 đô la Mỹ một thùng với dầu WTI.
Và 81,17 đô la Mỹ một thùng.
với dầu Brent cho các hợp đồng tương lai.
Trước đó, chốt phiên giao dịch khuya ngày 24 tháng 11, giá dầu Brent giao sau giảm nhẹ 0,07% xuống còn 82,25 đô la Mỹ một thùng.
Dầu thô WTI của Mỹ giảm 0,14%, còn 78,39 đô la Mỹ.
Mỹ cho biết sẽ giải phóng hàng triệu thùng dầu từ các nguồn dự trữ chiến lược với sự phối hợp từ Trung Quốc.
Ấn Độ, Hàn Quốc, Nhật Bản và Anh để cố gắng hạ nhiệt giá nhiên liệu sau khi OPEC cộng phớt lờ lời kêu gọi bơm thêm.
ngày hai mươi bốn tháng mười một
Bộ trưởng Công nghiệp Nhật Bản Koichi Hagiuda cho biết nước này sẽ giải phóng dầu từ kho dự trữ quốc gia, nhưng thời điểm vẫn chưa được quyết định.
Các nhà phân tích cho biết tác động của kế hoạch giải phóng kho dự trữ đối với giá cả có thể chỉ tồn lại trong thời gian ngắn.
Theo Goldman Sachs, việc phối hợp giải phóng kho dự trữ chiến lược có thể bổ sung khoảng 70 80 triệu thùng dầu thô.
Thấp hơn mức trên 1 triệu thùng mà thị trường dự đoán.
Và một đợt giải phóng như vậy sẽ giúp hạ giá 2 đô la Mỹ một thùng, thấp hơn đáng kể so với đợt bán tháo.
Khiến dầu mất giá 8 đô la Mỹ một thùng vào hồi cuối tháng 10.
Chốt phiên giao dịch cuối ngày 24 tháng 11, giá vàng thế giới giao ngay giảm gần 1 đô la Mỹ xuống 1.789 đô la Mỹ một ounce.
Trong phiên, giá có thời điểm xuống tới 1.777 đô la Mỹ, thấp nhất kể từ ngày 5 tháng.
Giá tuột mốc 1.800 đô la Mỹ đầu tuần này sau khi Chủ tịch Fed Jerome Powell được tái đề cử cho nhiệm kỳ lần hai.
Làm dấy lên đồn đoán chính sách tiền tệ của Mỹ sẽ được thắt chặt nhanh hơn.
Việc này đã kéo đồng đô la Mỹ lên cao.
Gây sức ép lên vàng.
Ông David Meger, giám đốc giao dịch kim loại tại High Rise Future.
Cũng cho rằng giá vàng giảm là do lo ngại Fed tăng tốc, rút kích thích hoặc nâng lãi suất.
Nhiều quan chức Fed đã khẳng định sẵn sàng loại bỏ chương trình mua lại trái phiếu nếu lạm phát cao kéo dài.
và sẽ nhanh chóng nâng lãi, theo biên bản cuộc họp chính sách gần nhất của cơ quan này.
Lãi suất cao sẽ làm tăng chi phí cơ hội của việc nắm giữ công cụ không trả lãi như vàng.
Nhà đầu tư dường như cũng đang đánh giá khả năng lạm phát được xoa dịu do giá nhiên liệu gần đây đã hạ nhiệt.
Một thông tin nữa gây sức ép lên thị trường là số đơn xin trợ cấp thất nghiệp lần đầu tại Mỹ tuần trước xuống thấp nhất kể từ năm 1969.
GDP nước này quý 3 cũng được điều chỉnh tăng 2.
GD Securities nhận định với việc dòng vốn rót vào các quỹ ETF chậm lại.
Hoạt động của những người đầu tư theo xu hướng vẫn đang là động lực chính cho thấy giá còn có thể giảm sâu.
Trong khi đó, sáng ngày 25 tháng 11.
Vàng miếng tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC được mua vào là 59,45 triệu đồng một lượng và bán ra là 60,15 triệu đồng một lượng.
So với cuối ngày 24 tháng 11, mỗi lượng vàng miếng SJC cộng thêm 50.000 đồng.
Tương tự, ngân hàng Exim Bank cũng tăng 100.000 đồng so với cuối ngày 24 tháng 11 khi mua vào là 59,5 triệu đồng một lượng và bán ra là 60,1 triệu đồng một lượng.
Vàng SJC vẫn giữ mức cao hơn thế giới trên 10,5 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới đầu ngày hầu như không biến động.
So với sáng ngày 24 tháng 11, xoay quanh ngưỡng giá 1.792 đô la Mỹ một ounce.
Trong ngày 24 tháng 11, biên bản cuộc họp mới nhất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed công bố cho thấy.
Các quan chức ngân hàng trung ương sẵn sàng đẩy nhanh thời điểm để giảm nhịp độ mua tài sản và nâng lãi suất nếu lạm phát vẫn ở mức cao.
Điều này thúc đẩy đồng đô la Mỹ và khiến giá vàng trở nên đắt đỏ hơn đối với những người mua ở nước ngoài.
Lợi suất trái phiếu chính phủ Mỹ kỳ hạn 10 năm lên trên mức 1,68% cũng giảm xuống khoảng 1,64% sau thông tin này.
Bên cạnh đó, chỉ số giá chi phí tiêu dùng cá nhân PCE cho kết quả trùng với kỳ vọng trong tháng 10, tăng 4,1% so với cùng kỳ năm ngoái và tăng 0,4% so với tháng 9.
Mặc dù lạm phát cơ bản tăng như các dự báo kinh tế, áp lực về giá trong năm đang ở mức cao nhất kể từ năm 1991.
Đồng thời, chi tiêu cá nhân đã tăng 1,3% trong tháng 10, tăng từ mức 0,6% của tháng 9.
Trong khi đó, số người Mỹ lần đầu nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp giảm xuống mức thấp nhất kể từ năm 1969.
Một báo cáo riêng cho thấy tăng trưởng kinh tế Mỹ đạt 2,1% cũng khiến đà tăng của kim loại quý bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, các nhà kinh tế và phân tích thị trường nhận định nguy cơ lạm phát leo thang tiếp tục hỗ trợ giá vàng.
Nhà phân tích Ronald O'Connor của StoneX cho biết lãi suất thực sự vẫn âm và sự không chắc chắn về dịch COVID-19 đang hỗ trợ cho vàng.
Nhưng việc ông Jerome Powell được tái bổ nhiệm làm chủ tịch Fed đã thúc đẩy thị trường tài chính và gây áp lực lên giá vàng.
Giá đô la Mỹ trong và ngoài nước ngày 25 tháng 11 tăng nhanh, đặc biệt giá đô la Mỹ trên thị trường quốc tế lên mức cao nhất trong 15 tháng trở lại đây.
Ngân hàng Nhà nước tăng tỷ giá trung tâm 7 đồng trên 1 đô la Mỹ lên 23.147 đồng một đô la Mỹ.
Ngân hàng thương mại tăng giá đô la Mỹ thêm 10 đồng.
Vietcombank mua vào lên 22.555 đồng đến 22.565 đồng một đô la Mỹ và bán ra 22.785 đồng một đô la Mỹ.
eximbank mua đô la mỹ với giá hai mươi hai năm trăm chín mươi đồng
590 đồng đến 22.620 đồng một đô la Mỹ và bán ra 22.770 đồng một đô la Mỹ.
Trên thị trường tự do, đô la Mỹ tăng 5 đồng, mua vào với giá 23.400 đồng một đô la Mỹ và bán ra 23.430 đồng một đô la Mỹ.
Giá đồng bạc xanh trên thị trường quốc tế tăng mạnh so với các ngoại tệ khác.
Chỉ số USD Index tăng 0,39 điểm lên 96,78.
Điểm. Nhiều thông tin đã hỗ trợ đô la Mỹ tăng mạnh.
Ủy ban Thị trường mở Liên bang Mỹ FOMC vừa công bố biên bản cuộc họp thiết lập chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Cho thấy các thành viên FOMC đang lo ngại hơn về áp lực lạm phát gia tăng và giờ đây tin rằng lạm phát sẽ kéo dài hơn những gì đã nghĩ.
Một số quan chức Fed muốn tốc độ giảm dần chương trình mua trái phiếu của Fed nhanh hơn.
Những người khác lo lắng về việc định giá tài sản tăng cao.
Các thành viên cho biết tỷ lệ tham gia lao động có thể sẽ thấp hơn trong những tháng tới vì những người nghỉ hưu sớm.
Các thị trường cho thấy rất ít phản ứng ban đầu đối với các biên bản của FOMC.
Lợi tức trên trái phiếu kho bạc của Mỹ kỳ hạn 10 năm tăng cao, hiện tại đạt một.
Một số thông tin khác cũng vừa được Mỹ công bố như Bộ Thương mại Mỹ đã báo cáo chi phí sinh hoạt cá nhân PCE.
Thước đo lạm phát ưa thích của Fed, đã tăng với tốc độ nhanh nhất chỉ trong vòng chưa đầy 31 năm.
Chi phí hàng hóa và dịch vụ tăng 0,6% trong tháng 10. Điều đó đưa chỉ số PCE lên 5% hàng năm.
Đây là mức tăng lạm phát lớn nhất kể từ tháng
Mười hai năm 1990, xác nhận một báo cáo của chính phủ hồi đầu tháng chỉ ra rằng.
CPI, chỉ số giá tiêu dùng đã tăng lên 6,2% trong tháng 10, mức tăng lớn nhất kể từ tháng 11 năm.
Ngoài ra, một số thông tin kinh tế khác như số đơn xin trợ cấp thất nghiệp giảm, GDP quý 3 điều chỉnh tăng.
Tâm lý người tiêu dùng cải thiện trong tháng 11, theo khảo sát từ Đại học Michigan nước Mỹ.
Các trường hợp nhiễm COVID-19 đang gia tăng ở châu Âu và châu Á tiếp tục gây ra tâm lý ngại rủi ro trên thị trường.
Áo đang bị khóa gần như hoàn toàn và các quan chức Đức cảnh báo COVID-19 đang gia tăng ở mức báo động.